Kính thưa quý vị, sáng ngày 26 tháng 6, Công an tỉnh Kiên Giang có thông cáo báo chí thông tin về việc giải quyết tin báo.
Mất chiếc đồng hồ nhãn hiệu Patek Philippe vào ngày 25 tháng 12 năm 2022 tại cảng hàng không quốc tế Phú Quốc.
Qua xác minh làm rõ, ngày 25 tháng 12 năm 2022, bà Mạc Thanh Thảo, sinh năm 1988, thường trú tại Hoa Kỳ.
Và ông Minh chồng bà Thảo đi qua khu vực soi chiếu an ninh của cảng hàng không quốc tế Phú Quốc.
Đã làm rơi chiếc đồng hồ nhãn hiệu Patek Philippe xuống kẻ con lăn. Do túi xách của bà Thảo không có dây khóa.
Và hành khách đi sau đã nhặt được nhưng không biết người nào làm rơi.
Đến ngày 1 tháng 6, người nhặt chiếc đồng hồ này đã tự giác đem giao nộp cho cơ quan công an.
Sáng ngày 17 tháng 6, tại trụ sở công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Trước sự chứng kiến của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc, Công an tỉnh Kiên Giang.
Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc, cơ quan công an đã tiến hành bàn giao đồng hồ Patek Philippe cho người bị mất.
Tuy nhiên bà Thảo đang ở nước ngoài nên đã ủy quyền cho ông Mạc Chí Công, sinh năm 1985.
Anh ruột của bà Thảo, đến cơ quan công an làm thủ tục tiếp nhận tài sản bị mất.
Tại buổi bàn giao, ông Mạc Chí Công đã xác định chiếc đồng hồ đeo tay hiệu Patek Philippe.
Do cơ quan công an bàn giao, đúng là chiếc đồng hồ bà Thảo bị mất tại sân bay Phú Quốc.